Quan đến tập đoàn FLC là vật chứng của vụ án. Theo Điều 89 Bộ Luật Tố tụng Hình sự xác định, vật chứng là vật được dùng làm công cụ, phương tiện phạm tội, vật mang dấu vết tội phạm, vật là đối tượng của tội phạm, tiền hoặc vật khác có giá trị chứng minh tội phạm và người phạm tội hoặc có ý nghĩa trong việc giải quyết vụ án. Việc bảo quản vật chứng phải phù hợp với quy định tại Điều 90 Bộ Luật Tố tụng Hình sự được quy định như sau. Vật chứng phải được bảo quản nguyên vẹn, không để mất mát, lẫn lộn, hư hỏng. Việc bảo quản vật chứng được thực hiện như sau. A. Vật chứng cần được niêm phong thì phải niêm phong ngay sau khi thu thập.
Việc niêm phong, mở niêm phong được lập biên bản và đưa vào hồ sơ vụ án.
Việc niêm phong, mở niêm phong vật chứng được thực hiện theo quy định của chính phủ.
B. Vật chứng là tiền, vàng, bạc, kim khí quý, đá quý, đồ cổ, chất nổ, chất cháy, chất độc, chất phóng xạ.
Vũ khí quân dụng phải được giám định ngay sau khi thu thập và phải chuyển ngay.
Để bảo quản tại kho bạc nhà nước hoặc cơ quan chuyên trách khác.
Nếu vật chứng là tiền, vàng, bạc, kim khí quý, đá quý, đồ cổ, lưu dấu vết của tội phạm.
Thì tiến hành niêm phong theo quy định tại điểm a khoản này.
C. Vật chứng không thể đưa về cơ quan có thẩm quyền tiến hành tố tụng để bảo quản.
Thì cơ quan có thẩm quyền tiến hành tố tụng giao vật chứng đó cho chủ sở hữu.
Người quản lý hợp pháp đồ vật, tài sản hoặc người thân thích của họ hoặc chính quyền địa phương.
Cơ quan, tổ chức nơi có vật chứng bảo quản.
Như vậy, theo các quyết định hành chính, tư pháp thì những tài sản trên không thể thực hiện chuyển dịch hợp pháp.
Luật sư Lực cũng cho biết, trường hợp có một số chủ thể hiện nay có liên quan về tài sản đến ông Trịnh Văn Quyết.
Mà khối tài sản này đang bị tạm dừng di biến động tài sản.
Nếu có bằng chứng hợp pháp chứng minh các tài sản này không phải vật chứng vụ án của ông Trịnh Văn Quyết.
Thì hoàn toàn có quyền đề nghị cơ quan tiến hành tố tụng.
Cơ quan hành chính dỡ bỏ những hạn chế về việc dừng đăng ký biến động tài sản đó.
Thưa quý vị và các bạn, vụ án của ông Trịnh Văn Quyết và những người liên quan vẫn đang trong quá trình được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các video tiếp theo.
Nếu thấy hay, quý vị hãy bấm like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.